Tối nay. Hôm nay, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị tăng cường công tác phòng chống sốt xuất huyết khu vực Tây Nguyên.
Công an tỉnh Quảng Trị tích cực điều tra làm rõ nhiều vụ buôn lậu.
Qua đó góp phần kiềm chế hoạt động của tội phạm buôn lậu trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Tìm hiểu thực tế công tác tiết kiệm chống lãng phí để có trách nhiệm với đồng tiền thuế của nhân dân.
Đó là nội dung trong chuyên mục Thời sự trong tuần hôm nay.
Mở đầu bản tin là phần tin trong nước.
Thưa quý vị và các bạn.
Chiều nay ngày 7 tháng 8 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị tăng cường công tác phòng chống sốt xuất huyết khu vực Tây Nguyên.
Dự và chủ trì hội nghị có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Cùng Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Lãnh đạo Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên.
Và lãnh đạo bốn tỉnh Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông đã tham dự.
Theo báo cáo của Bộ Y tế.
Từ đầu năm 2016 đến nay.
Riêng khu vực Tây Nguyên đã ghi nhận 7.411 trường hợp sốt xuất huyết.
Tăng cao so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong đó, Gia Lai, Đắk Lắk là hai trong 10 tỉnh, thành phố.
Có số người mắc sốt xuất huyết cao nhất cả nước.
Và có 4 trường hợp đã tử vong.
Nguyên nhân sự gia tăng nhanh các trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Tại khu vực Tây Nguyên được xác định là do bệnh dịch này.
Thường có chu kỳ cứ 3 đến 5 năm lại có một đợt bùng phát tăng cao vào mùa mưa.
Năm 2016, hiện tượng Enino xảy ra tại Việt Nam.
Làm tăng nhiệt độ trung bình của môi trường.
Là điều kiện cho muỗi phát triển.
Sự đô thị hóa nhanh đã hình thành nhiều vùng dân cư tập trung.
Tạo nên các vùng sinh cảnh, sinh thái thuận lợi cho dịch bệnh phát triển.
Sự thông thương đi lại giữa các tỉnh Tây Nguyên và các vùng thuận lợi.
Cũng làm gia tăng nguy cơ lan truyền nguồn bệnh khó kiểm soát.
Cùng với đó là ý thức vệ sinh môi trường sống của người dân nhiều vùng chưa tốt.
Nhiều rác thải vứt bừa bãi, nhiều ao tù, nước đọng.
Càng dễ dàng cho muỗi, lăng quăng phát sinh gây bệnh.
Trong khi đó, mạng lưới y tế cơ sở còn mỏng.
Chưa có nhiều kinh nghiệm trong phòng chống sốt xuất huyết.
Tại một số địa phương, chính quyền các cấp và tổ chức chính trị, đoàn thể xã hội.
Chưa coi trọng công tác chủ động phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời, do kinh phí còn hạn chế.
Dẫn đến việc tuyên truyền vận động, chi công cho người đi phun hóa chất chưa thường xuyên.
Khiến cho việc triển khai chống dịch chưa đạt hiệu quả như mong muốn.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đã có nhiều ý kiến chỉ đạo các tỉnh Tây Nguyên.
Tăng cường các hoạt động phòng chống sốt xuất huyết.
Thời gian tới theo công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Tôi đề nghị thế này, Bộ Y tế và ngành y tế.
Đặc biệt là các cái trung tâm truyền thông.
Mình lên tính để mình có.
Cái tuyên truyền rất là dễ hiểu.
Cho người dân biết rằng một loạt các cái bệnh.
Đều từ con muỗi cả.
Căn bản vẫn phải là diệt loang quăng.
Mình chịu khó mình cái cách tuyên truyền.
Rất là đơn giản cho bà con.
Đặc biệt là bà con ở vùng sâu vùng xa.
Tôi cho rằng điều ấy là quyết định thôi.
Điều ấy là quyết định.
Thế còn kinh phí.
Thì các đồng chí địa phương.
Chúng tôi cam kết là Trung ương sẽ.
Tôi về 1-2 ngày tới đây.
Dứt khoát sẽ ứng ngay cho anh em.
Bên dưới làm mình đủ tiền mình làm.
Thì từ đầu.
Dịch thì ngành y tế.
Và chính phủ đã có những cái.
Như là chỉ thị.
Rồi là có văn bản hướng dẫn.
Chỉ đạo rồi đã tập huấn cho.
Các miền trong Tây Nguyên, có cả Tây Nguyên.
Về phòng chống, về điều trị.
Về giám sát phát hiện.
Và đã cung cấp đầy đủ.
Các cơ số thuốc chống dịch.
Và vừa rồi thì các địa phương có.
Nhưng mà y tế cũng bổ sung cho.
Kinh phí cho 4 tỉnh.
Và ngày mai, trong ngày nay và ngày mai.
Sẽ tập huấn cho trọng điểm.
Thêm nữa cho.
Bốn tỉnh này về phòng chống.
Và điều trị.
Cũng trong sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Cùng đoàn công tác đã xuống một số xã.
Của thành phố Buôn Ma Thuột, nơi có dịch.
Sốt xuất huyết phát triển mạnh để kiểm tra.
Và chỉ đạo công tác phòng chống.
Thông tin liên quan đến vụ trộm.
Cửa hàng vàng với số lượng lớn.
Xảy ra tại Thanh Hóa vào sáng nay ngày 7 tháng 8.
Chủ cửa hàng vàng Long Tơ.
Trên địa bàn huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa thức giấc.
Thì phát hiện nhà bị trộm.
Sau khi kiểm tra thì chủ tiệm vàng đã hốt hoảng hơn.
Khi thấy cả trăm cây vàng đã bị biến mất.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay.
Tại cửa hàng kinh doanh vàng bạc Long Tơ.
ở số bảy trăm ba mươi chín
Tiểu khu Xuân Hòa, thị trấn Nông Cống.
Huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Đã xảy ra vụ mất trộm táo tợn.
Theo khai báo của gia đình bị hại.
Kẻ trộm đã lấy đi khoảng 100 cây vàng.
Chủ yếu là vàng tây sau gần 30 phút đột nhập.
Cửa hàng có gắn hệ thống camera an ninh.
Và đã ghi lại được quá trình đối tượng lấy trộm vàng.
Nhận được tin trình báo.
Cơ quan công an huyện Nông Cống đã nhanh chóng.
Triển khai lực lượng xuống phong tỏa hiện trường.
Và lấy lời khai của các nhân chứng.
Hiện nay, việc nhiều đối tượng.
Tàng trữ và sử dụng súng trái phép.
Thậm chí là tự chế tạo súng.
Là nguyên nhân gây mất an ninh trật tự.
Và điều này cũng lý giải tại sao nhiều vụ án.
Liên quan đến súng tự chế gia tăng trong thời gian gần đây.
Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Một điểm chế tạo vũ khí quân dụng trái phép.
Vừa bị triệt phá.
Bắt một đối tượng, thu nhiều tăng vật liên quan.
Đối tượng là Nguyễn Xuân Bình.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Trú tại khu 7 phường Quang Trung, thành phố Uông Bí.
Lúc rạng sáng ngày 6 tháng 8.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng.
Công an thành phố Uông Bí đã thu giữ một khẩu súng côn xoay tự chế.
Và nhiều dụng cụ và vật liệu chế tạo súng.
Như phôi thép, lò xo, máy cắt, khoan tiện.
Ngoài ra còn thu giữ của đối tượng.
Hai gói ma túy đá và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố đang tiến hành hoàn thiện hồ sơ.
Để truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua.
Tình hình buôn lậu, buôn bán hàng cấm.
Gian lận thương mại diễn biến phức tạp.
Công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Của các cơ quan chức năng gặp không ít khó khăn.
Khi hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Có nhiều diễn biến mới.
Các đối tượng hoạt động tinh vi hơn.
Thay đổi phương thức thủ đoạn, tuyến đường, địa bàn hoạt động.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh với loại tội phạm này.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tỉnh Quảng Trị đã tích cực điều tra.
Làm rõ nhiều vụ buôn lậu.
Qua đó góp phần kiềm chế hoạt động.
Tội phạm buôn lậu trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Tại km 41 quốc lộ 9.
Thuộc địa phận huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Gần 100 chiếc TV trị giá khoảng 500 triệu đồng.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế.
Công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Qua làm việc với lái xe Nguyễn Mạnh Cường.
Trú tại huyện Hướng Hóa.
Lực lượng công an đã xác định được Nguyễn Đức.
Trú tại xã Tân Hợp, huyện Hương Hóa.
Là chủ số hàng và Nguyễn Thị Ái Nhi.
Trú tại thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa.
Là người tổ chức vận chuyển số hàng hóa trên.
Vào hôm 11 tháng 5.
Tôi được bà Nhi Nguyễn Thị Ái Nhi.
Bảo là vận chuyển.
Một số hàng lậu.
Đi theo cánh gà con bê.
Đi về cầu Rào Quán.
Về cầu Đồng Quan và bốc lên xe tải.
Để về trồng hà.
Trên đường về thì.
Gặp cơ quan chức năng bắt.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Phòng Cảnh sát Kinh tế tỉnh Quảng Trị.
Đã phát hiện, bắt và xử lý 48 vụ.
Đối tượng kinh doanh hàng nhập lậu.
Vận chuyển, buôn bán trái phép lâm sản.
hàng cấm, tổng trị giá hàng hóa.
Thu giữ gần ba.
Nghìn tỷ đồng.
Xử lý hình sự 5 vụ, 10 bị can.
Xử phạt vi phạm hành chính 31 đối tượng.
Phạt tiền gần 300 triệu đồng.
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười sáu
Tình hình tội phạm buôn lậu.
Gian lận thương mại, buôn bán hàng giả.
Hàng cấm, gian lận thương mại.
Và lợi dụng chính sách của nhà nước.
Để hoàn thuế giá trị gia tăng.
Có chiều hướng gia tăng.
Thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Với tình hình như trên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế đã tham mưu cho Ban Giám đốc Công an tỉnh ban hành một số kế hoạch để chỉ đạo các lực lượng cảnh sát kinh tế.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi
Có thể nói những đầu tư nóng vội, không hiệu quả, gây lãng phí thất thoát tiền của như vậy.
Đang là một hiện thực nhức nhối ở nhiều nơi.
Nhức nhối là bởi ở nhiều nơi, cuộc sống của người dân còn phải đối mặt với nhiều khó khăn về kinh tế.
Thiếu sự chăm sóc về y tế và đầu tư giáo dục.
Thì số tiền đó lại được dành để đầu tư cho những công trình được coi là hoành tráng nêu trên.
Lợi ích từ những công trình dự án đó, người dân chưa thấy được hưởng lợi.
Còn hại thì đã thấy, mỗi người dân đang phải gánh gần 30 triệu đồng tiền nợ công. Những cái.
thì đúng là lâu nay theo tôi là lãng phí tùy tiện

Tốn lắm, lớn lắm, xót xa lắm. Thì đúng là đâu này theo tôi là.
Tiện và coi như là cái tiêu cực và cái tham nhũng đằng sau đó đều có hết. Cũng là tiền của dân thôi. Tất cả những cái đầu tư và chi tiêu công không hợp lý, lãng phí.
Thì nó đều tác động đến đời sống của người dân.
Thông qua việc là từ đó lại thu thuế nặng lên.
Và tất cả những cái chi tiêu đó nó là gánh nặng thuế.
Người dân người ta nhìn vào, người ta thấy đồng thuế của người ta ở đấy.
Ở trong những công trình hàng nghìn tỷ xây dựng lên rồi bỏ hoang.
Và bây giờ không những là bỏ hoang, lãng phí.
Mà nó trở thành cái gánh nặng nợ nần của đất nước.
Hoặc là nợ nước ngoài, hoặc là nhà nước nợ qua phát hành trái phiếu.
Tức là nợ người dân qua đó.
Thì nó trở thành một cái điều vô cùng nhức nhối trong xã hội.
Toàn những dự án nghìn tỷ chứ không phải ít đâu.
Đây thực sự là sự lãng phí tiền của nhà nước.
Hay chính xác hơn là sự lãng phí tiền thuế của nhân dân.
Nó được ví nguy hiểm hơn cả tham nhũng.
Tiến sĩ Vũ Đình Ánh, chuyên gia kinh tế đã từng bày tỏ sự xót xa.
Khi chứng kiến những dự án nghìn tỷ bị đắp chiếu như hiện nay.
Thú thực, tôi không kinh ngạc.
Bởi tôi biết một số dự án quy mô từ nhỏ đến lớn.
Cũng xảy ra tình trạng lãng phí như vậy.
Đây không phải là trường hợp đầu tiên.
Và cũng sẽ không phải là trường hợp cuối cùng.
nếu chúng ta không biết kiên quyết với vấn đề này.
Những con số thống kê về sự lãng phí hàng trăm nghìn tỷ đồng.
Trong sử dụng tiền công mà thực chất là tiền thuế của nhân dân thời gian qua.
Hẳn bất cứ người dân nào cũng phải giật mình.
Đó mới chỉ là một số ít những tổn thất lãng phí dễ thống kê và nhìn thấy.
Còn rất nhiều những lãng phí được cho là đốt tiền của người dân.
Những lãng phí không thể gọi tên.
Thực tế đòi hỏi cần có sự điều chỉnh hợp lý.
Sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Để ngăn chặn cơn bão lãng phí thất thoát này.
Điều đó cho thấy sự kỳ vọng rất lớn của người dân cả nước.
Vào hành động của chính phủ mới.
Chính phủ kiến tạo, phục vụ và liêm chính trong thời gian tới.
Ngày 26 tháng 7.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chính thức nhậm chức.
Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước Quốc hội, trước đồng bào và cử tri của cả nước.
Ông đã tuyên thệ sẽ nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ trong nhiệm kỳ của mình.
Nỗ lực đầu tiên mà cử tri và nhân dân cả nước.
Trông đợi ở Thủ tướng.
Là việc ông nhấn mạnh trong lễ nhậm chức.
Rằng từng thành viên chính phủ phải đi đầu trong công tác tiết kiệm, chống lãng phí.
Và đặc biệt, trong kỳ họp chính phủ thường kỳ tháng 7 và ngày 1 tháng 8 vừa qua.
Ông tuyên bố sẽ là người đầu tiên làm gương về trách nhiệm với từng đồng thuế của dân.
Bằng việc sẽ không mua xe mới.
Chính phủ phải nỗ lực tinh giản bộ máy hành chính nhà nước các cấp.
Đi đầu trong việc tiết.
Kiệm công quỹ, sử dụng tài sản công, xe công đi công tác nước ngoài.
Chúng ta cần phải có trách nhiệm đối với từng đồng tiền thuế của dân.
Phải sử dụng minh bạch, hiệu quả vì lợi ích chung của người dân và của toàn xã hội.
Việc Thủ tướng nhấn mạnh công tác tiết kiệm, chống lãng phí.
Để có trách nhiệm với từng đồng thuế của nhân dân.
Và việc ông đi đầu, nêu gương.
Được ví như luồng gió mới từ chính phủ.
Để thay đổi một tồn tại lâu nay.
Là nói nhiều hơn làm.
Thủ tướng nói, các phó thủ tướng nói, các bộ trưởng nói.
Thì sau đó phải hành động đúng như lời nói.
Tránh tình trạng đại biểu Quốc hội nêu tại hội trường vừa rồi.
Con đường dài nhất của Việt Nam là con đường gì?
Từ lời nói đến hành động.
Là ông nói ra ông hành động theo đúng lời nói đó.
Ta đã bắn chỉ thiên lên trời quá nhiều, không trúng vào.

Phải bán có địa chỉ chứ không thể nói rồi cho qua các ông chị.
Ngay sau khi thông điệp được Thủ tướng phát đi.
Người dân đã đánh giá cao quyết tâm này của người đứng đầu chính phủ.
Điều này là điều hết sức mới mẻ đối với lại đất nước chúng ta.
Đây là một cái khởi sắc rất là tuyệt vời.
Câu nói đấy là được mọi người dân ủng hộ.
Và rất tin tưởng vào cái chính phủ mới của chúng ta.
Nếu được làm đúng những cái điều đấy.
Thì đất nước ta còn phát triển nhiều hơn nữa.
Tôi rất hoan nghênh Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Ngay từ ngày đầu bắt đầu lên cầm quyền.
Thì ông đã nhấn mạnh là chính phủ này phải là chính phủ kiến tạo.
Chính phủ phục vụ nhân dân và chính phủ liêm chính.
Chúng ta tiếp tục nhìn lại một hiện thực nữa.
Đang gây nhức nhối cho xã hội.
Đó là lãng phí xe công.
Theo kết quả bước đầu, đợt rà soát xe công của tất cả các bộ ngành địa phương.
Mà Cục Quản lý Công sản, Bộ Tài chính thực hiện cho thấy.
Lượng xe công dư thừa cả nước hiện nay.

Theo số liệu của Cục Quản lý Công sản.
Hiện cả nước có khoảng 40.000 xe công.
Tổng chi phí cho số xe công hoạt động trong một năm.
Gồm tiền xăng, chi phí bảo dưỡng, lương cho lái xe.
rơi vào khoảng 13 tỷ đồng một năm.
Tức tổng chi phí cho một chiếc xe công một năm là khoảng 320 triệu đồng.
Từ trước bây giờ tôi phản đối cái chuyện là.
Cứ mỗi một ông lên lại thay đổi xe.
Trong cái lúc cái xe.
Chẳng qua chỉ là một cái phương tiện đi lại mà thôi.
Cái điều đấy không nói là cái điều gì cả.
Mà muốn sắm những cái xe công như thế.
Mà cái hiệu quả làm việc không đi đến đâu cả.
Thì điều đấy là hết sức lãng phí tiền của dân.
Tôi đề nghị phải biết giữ gìn bản thân.
Các ông chí đừng nghĩ.
Trời biết, đất biết, ông biết, tôi biết.
Còn mọi người không biết.
Chúng ta làm cái gì tốt.
Cái gì xấu?
Xã hội đều biết.
Cái điều mà chúng ta phải tự nhận ra mà thôi.
Tôi mong rằng chúng ta.
Đóng góp cho uy tín của chính phủ.
Bằng cái hành động cụ thể của mình.
Nếu mình chính phủ ta không hướng về dân.
Không lo cho dân.
Từ chính sách cho đến hành vi của chúng ta.
Thì chắc dân là bất bình của chúng ta.
Người ta không chịu chúng ta đâu.
Với sự chỉ đạo quyết liệt này.
Và quyết tâm làm bằng được của chính phủ nhiệm kỳ mới.
Người dân có quyền kỳ vọng hơn bao giờ hết.
Và muốn lấy niềm tin của dân.
Thì các bộ ngành, chính quyền các địa phương.
Phải nêu gương thực hiện quyết liệt.
Ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng.
Chúng tôi cũng mong rằng ấy.
Lời nói của Thủ tướng.
Cho đến việc làm của Thủ tướng.
Làm thế nào?
Mà dân, mỗi người dân chúng tôi.
Là một hạt cát nhỏ thôi.
Mà từ những hạt cát tin tưởng.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Xã hội sẽ tin tưởng vào cái đường lối của nhà nước.
Và tin tưởng vào lời nói của Thủ tướng.
Một cái lời nói như vậy.
Nghe nó sướng cái lỗ tai.
Mà phấn khởi quá.
Thủ tướng nói như vậy.
Thủ tướng cũng phải tổ chức thực hiện cho tốt.
Và tôi nói là không chỉ là thủ tướng.
Không là chính phủ.
Quốc hội cũng phải làm gương.
Cũng phải làm tốt điều đó.
Với trách nhiệm của mình.
Được biết, mới đây ông Lê Như Tiến.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục.
Thanh thiếu niên và Nhi đồng Quốc hội.
Mặc dù đến mùng 1 tháng 10 mới chính thức nghỉ hưu.
Nhưng sáng mùng 1 tháng 8.
Đã chủ động đề nghị bàn giao phòng làm việc.
Và trả lại xe công.
Hành động này như một tấm gương.
Về người cán bộ, công chức liêm chính.